Đang là công nhân tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long, thành phố Hà Nội.
Mức lương chỉ 7 triệu đồng một tháng khiến cuộc sống của gia đình chị ở thủ đô rất khó khăn.
Những ngày cận Tết, nỗi lo lại càng nhân lên nhiều lần khi công việc bấp bênh.
Mọi chi tiêu trong gia đình những ngày gần đây đều được cắt giảm để tiết kiệm cho Tết.
Bữa ăn vì thế cũng đơn giản hơn.
Ngày gần Tết thì bao giờ cũng thấy mọi người cũng sẽ muốn dồn hết những cái tiền mà mình có được.
Ví dụ như lương thưởng để mình mang về quê làm sao để chi tiêu cái Tết cho nó gọi là chu đáo nhất, trọn vẹn nhất.
Thì ở trên này thì mình cũng sẽ chi tiêu tiết kiệm lại hơn một chút.
Có điều kiện thì người ta thuê xe về.
Nhưng mà mình với cái mức thu nhập của công nhân nó thấp như thế thì mình cũng phải tính tiết kiệm làm sao.
Để cho nó gọi là những cái chi phí gọi là nó tiết kiệm nhất có thể.
Ví dụ như mọi năm nhập gia đình mình mà có con nhỏ.
Mà đi xe khách, có một năm thì con đã từng ngất ở trên xe.
Và khoảng 10 giờ đêm mình mới về nhà.
Mức lương công nhân ít ỏi vốn ngày thường chỉ tạm đủ lo cho gia đình.
Tết đến khiến hai vợ chồng chị Trang không khỏi băn khoăn khi mua sắm Tết.
Kế hoạch chi tiêu đều được cả hai bàn bạc kỹ càng.
Chọn mua những gì cần thiết.
Trong đó, ưu tiên là quà cho bố mẹ.
Và hai con.
Lên kế hoạch chi tiêu trong Tết là thế.
Nhưng anh chị cũng vẫn phải tính để ra một khoản dành cho việc chi tiêu sau Tết.
Bởi theo anh chị, dịp đầu năm, thu nhập của cả hai vợ chồng gần như không có.
Điều này khiến cho nỗi lo Tết chưa xong.
Thì nỗi lo sau Tết lại đến.
Năm nay vừa Covid xong thì đi làm rất là khó khăn.
Tết đến rồi thì cũng lo lắng.
Mình là người.
Chủ gia đình thì năm nay lương lậu nó thấp kém chẳng hạn.
Băn khoăn về xe cộ về Tết.
Quà cáp ông bà.
Với công việc là đi làm là từ 6 giờ sáng về nhà là 12 giờ đêm rồi.
Có những hôm phải trực thì là khoảng 2 giờ.
Thế nên là muốn đi làm cũng không có thời gian mà không có sức khỏe để làm thêm được ngày hôm sau.
Với cái mức lương thu nhập của những người công nhân như chúng mình ấy.
Thì Tết đến thì đúng là ai cũng mong muốn là được về quê để sum vầy với gia đình.
Nhưng mà ngược lại thì.
Cũng có những cái nỗi lo.
Ví dụ như là.
Bây giờ đi làm cả năm rồi.
Về thì cũng.
Muốn mua sắm cho con một bộ quần áo mới.
Hoặc là biếu bố mẹ.
2 triệu, 3 triệu.
Để ông bà cũng gọi là sắm Tết.
Không chỉ riêng anh Thiện hay chị Trang.
Câu chuyện lo lắng khi Tết đến là nỗi niềm chung của rất nhiều công nhân ở các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Lên Hà Nội mưu sinh đã hơn 6 năm nay.
Thế nhưng mức lương của hai vợ chồng chỉ hơn chục triệu đồng một tháng.
Gia đình đang có 3 con nhỏ, khiến áp lực cuộc sống luôn đè nặng lên đôi vai của chị Thành.
Mọi chi tiêu trong sinh hoạt hàng ngày luôn làm chị phải cân đo đong đếm từng chút một.
Tết là nhiều cái phải sắm lắm, nhưng mà mình.
Cuộc sống hơi khó khăn nên là cũng phải tính toán chi li những cái gì cần thiết.
Thì mình mua thôi.
Ở quê thì gia đình cũng bố mẹ thì cũng làm ruộng với ông bà cũng già cả cả rồi ạ.
Tết vốn là dịp đoàn viên, sum vầy.
Nhưng với những lao động thu nhập thấp như chị Thành.
Thì Tết cũng là nỗi sợ.
Bởi đây là thời điểm mà gia đình phải chi tiêu nhiều.
Mua cho các con một bộ quần áo mới mặc Tết, tưởng chừng là điều đơn giản.
Nhưng với chị cũng là sự băn khoăn, đắn đo.
Để có thêm tiền chi tiêu cho Tết, chồng chị phải tranh thủ đi làm thêm.
Nhữ mong Tết sẽ đủ đầy hơn theo cách riêng của những người công nhân nghèo.
Mà nghe Tết đến thì nên là cảm thấy cuộc sống nhiều cái phải lo nên là áp lực nó tăng lên.
Chồng mình thì cũng làm tự do bên ngoài á.
Nên là cũng có đi làm thêm để kiếm thêm thu nhập.
Để có cái Tết ấm no hơn.
Theo báo cáo của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, thống kê đến cuối tháng 11.
có hơn một hai trăm linh doanh nghiệp tại bốn mươi bốn tỉnh thành phố bị ảnh hưởng sản xuất kinh doanh phải cắt giảm lao động
số lao động trong các doanh nghiệp bị ảnh hưởng tới việc làm là trên bốn trăm bảy mươi hai lao động chiếm sáu mươi bốn năm mươi bốn tổng số lao động tại các doanh nghiệp
các chuyên gia dự báo trước tình hình này việc làm của công nhân người lao động ở một số doanh nghiệp có thể bị ảnh hưởng đến hết quý i năm hai nghìn hai mươi ba
Thấu hiểu và đồng cảm với hoàn cảnh của những người công nhân thuê trọ.
Vợ chồng ông Minh luôn cố gắng đồng hành, hỗ trợ họ bằng những món quà nhỏ nhưng chứa đựng ý nghĩa động viên tinh thần to lớn.
Một cặp bánh chưng cùng một cành đào.
Hai vợ chồng ông mong muốn đem đến không khí Tết ấm áp cho những người công nhân thuê trọ tại đây trong nhiều năm qua.
Gia đình đây cũng rất muốn đồng hành cùng các cháu làm sao là nhà nước cũng tăng được cái mức lương cho các công nhân ở khu vực này thì để đảm bảo cái đời sống của họ tốt hơn.
Đợt Tết thì nói chung là về gia đình thì cũng rất là thông cảm đối với công nhân trọ ở đây, thì họ toàn là nơi xa đến.
Các cháu nó ở đây với gia đình thì mỗi người một hoàn cảnh khác nhau, cho nên rằng các cháu phải nhiều hôm đi về rất là muộn.
Cháu thì đi về.
Khuya lắm nhưng mà thôi thì về hoàn cảnh các cháu phải làm những công ty nó vất vả mà những đồng lương chi trả nhiều thứ quá cho nên là cũng vất vả.
Gia đình cũng là đồng hành với các cháu, giúp đỡ các cháu để gọi là tình cảm chút ít với các cháu, để động viên các cháu thôi.
Tết Nguyên đán đã cận kề.
Bên cạnh niềm.

Nhiều công nhân, người lao động còn đang loay hoay với hàng trăm khoản phải chi tiêu.
Trong khi tài chính hạn hẹp.
Thu nhập thấp khiến cuộc sống của những người lao động nghèo đã khó lại càng khó thêm.
Tết đến với họ luôn là nỗi lo bởi những gánh nặng mưu sinh.